Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng tp Hà Nội vừa kiến nghị UBND tp Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Ưu tiên triển khai 14 tuyến đường dành riêng cho xe buýt nhằm cải thiện điều kiện vận hành.
Nâng cao năng lực vận chuyển, góp phần thu hút hành khách sử dụng dịch vụ.
Từ đó giúp giảm phương tiện cá nhân và giảm ùn tắc giao thông.
Hiệp hội cũng kiến nghị tiếp tục báo cáo Quốc hội xem xét chỉnh sửa luật giao thông đường bộ.
Theo hướng cho phép người lái xe khách trên 30 chỗ được lái xe đến hết tuổi nghỉ hưu theo luật lao động.
Ngoài ra, Hiệp hội cũng đề nghị cấp kinh phí cho các tuyến xe buýt đặt hàng từ quý 1 năm nay.
Đồng thời điều chỉnh sản lượng, doanh thu để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp sau đại dịch COVID-19.
Hiện nhiều doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách bằng xe buýt trên địa bàn thủ đô.
Vẫn chưa được thanh toán khoản trợ giá từ quý đầu năm.